Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa tạm giữ hình sự đối tượng Thạch Trí Tài sinh năm 2003.
Trú tại huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu để điều tra và làm rõ về hành vi trồng và tàng trữ cây cần sa.
Qua tin báo của người dân vào khoảng 11 h ngày 20 tháng 2, công an thị trấn Hòa Bình phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Hòa Bình.
Tiến hành kiểm tra căn nhà số 837 thuộc ấp thị trấn B1 thị trấn Hòa Bình của ông Thạch Vĩnh.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại căn gác và trên mái hiên của căn nhà có trồng nhiều cây cần sa và một số dụng cụ dùng để trồng cây, sử dụng cây cần sa.
Ông Thạch Vĩnh khai nhận số cây này là do Thạch Trí Tài là con trai của ông Vĩnh trồng, nên tổ công tác đã tiến hành mời Tài về cơ quan công an.
Tại đây, Tài khai nhận lên mạng tìm mua các hạt giống cần sa, sau đó đem về trồng, lai tạo và bán cho người khác có nhu cầu sử dụng.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản và thu giữ 28 cây cần sa các loại cùng nhiều dụng cụ khác có liên quan.
Xảy ra mâu thuẫn trong lúc đánh bài, Nguyễn Thuận Thảo đã lấy dao để giải quyết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết là đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam đối với Nguyễn Thuận Thảo, trú tại thị xã Bình Minh để điều tra về hành vi giết người.
Trong sáng ngày 14 tháng 2, tức là ngày năm Tết Giáp Thìn, Thảo cùng với ba người khác uống rượu sau đó chơi đánh bài.
Tuy nhiên trong lúc đánh bài, Thảo và một người trong nhóm đã xảy ra mâu thuẫn và xô xát.
Do bị đánh, Thảo đã dùng dao đâm đối phương. Dù đã được đưa đi cấp cứu nhưng đến sáng ngày 15 tháng 2, nạn nhân đã tử vong.
Nguyễn Thuận Thảo sau đó đã đến cơ quan công an phường Cái Vồn, thị xã Bình Minh đầu thú.
Ông Trịnh Quang Trí, nguyên giám đốc CDC Đắk Lắk và 4 đồng phạm vừa bị truy tố chuẩn bị đưa ra xét xử.
Năm bị cáo gồm Trịnh Quang Trí, nguyên giám đốc CDC.
Trần Thanh Mỹ, nguyên trưởng phòng tài chính kế toán.
Đặng Minh Tuyết, nguyên phó trưởng khoa xét nghiệm.
Trần Thị Nguyên Hằng, nguyên là nhân viên khoa xét nghiệm.
Và Đinh Lê Lê Na, nguyên là nhân viên kinh doanh của công ty cổ phần Việt Á tại Đắk Lắc và Tây Nguyên.
Theo kết quả điều tra, trong quá trình triển khai kế hoạch thực hiện xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 phòng chống dịch bệnh COVID.
Mười chín, Trí đã chỉ đạo Tuyết và Hằng liên lạc trao đổi với Lena để tạm ứng sinh phẩm, hóa chất, vật tư phục vụ xét nghiệm và hợp thức hóa thủ tục thanh toán.
Lúc này Na đã xin ý kiến của Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Việt Á về việc cho CDC Đắk Lắk mượn hàng và được ông Việt đồng ý.
Theo hướng dẫn của Na, Hằng và Tuyết đã soạn thảo các công văn mượn hàng để gửi công ty trách nhiệm hữu hạn An Việt, công ty cổ phần thiết bị y tế và dược phẩm Thừa Thiên Huế, công ty cổ phần Việt Á để ký ký.
Trong năm 2020 đến năm 2021, các cá nhân có trách nhiệm liên quan thuộc CDC Đắk Lắk đã lập, ký duyệt, hợp thức hóa hồ sơ của 6 gói thầu vào 6 đợt.
Trong đó có 4 gói thầu đã thanh toán và 2 gói thầu chưa ký kết hợp đồng và chưa thanh toán.
Sau khi CDC Đắk Lắk thanh toán tiền cho các công ty.
Các bị cáo trên đã được hưởng lợi từ hàng chục đến hàng trăm triệu đồng từ Lê Na.
Kết quả điều tra xác định hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng là hơn 6,8 tỷ đồng.
Mâu thuẫn trong lúc đánh bài, Nguyễn Thuận Thảo đã lấy dao để giải quyết mâu thuẫn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam đối với Nguyễn Thuận Thảo.
Trú tại thị xã Bình Minh để điều tra về hành vi giết người.
Vào sáng ngày 14 tháng 2.
Tức là ngày mùng 5 Tết Giáp Thìn, Thảo cùng với ba người khác uống rượu, sau đó chơi đánh bài.
Tuy nhiên trong lúc đánh bài thì Thảo và một người trong nhóm xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Do bị đánh, Thảo đã dùng dao đâm đối phương.
Dù đã được đưa đi cấp cứu nhưng đến sáng ngày hôm sau, ngày 15 tháng 2, nạn nhân đã tử vong.
Nguyễn Thuận Thảo sau đó đã đến công an phường Cái Vồn, thị xã Bình Minh để đầu thú.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Công an huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Vừa bắt quả tang đối tượng Lý A Tráng, 29 tuổi.
Trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào sáng ngày 21 tháng 2 tại km 08+ 700 quốc lộ 4D.
Thuộc địa phận bản Nậm Cung, xã Mường So, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Lý A Tráng đang vận chuyển trái phép 8 bánh heroin.
Bước đầu đối tượng Tráng khai nhận đã được một đối tượng thuê vận chuyển số ma túy trên.
Đi giao cho người mua với tiền công là 50 triệu đồng.
Để đảm bảo an toàn cho các hoạt động vui xuân đón Tết của nhân dân trên địa bàn tỉnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La đã triển khai nhiều giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tăng cường tuần tra kiểm soát cũng như kiên quyết xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Đặc biệt là với các hành vi vi phạm về nồng độ cồn, xe chở quá tải và vi phạm về tốc độ.
Đây cũng là những nguyên nhân chính gây ra tai nạn giao thông.
Không hợp tác với lực lượng chức năng trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Gọi điện trợ giúp từ các mối quan hệ, quanh co, trình bày hoàn cảnh xin được thông cảm.
Hay thậm chí là chống đối, xúc phạm cán bộ chiến sĩ thi hành nhiệm vụ.
Đó là những khó khăn mà cán bộ chiến sĩ thường xuyên gặp phải trong quá trình xử lý vi phạm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong thời gian qua.
Quy định là chú sai. Đọc cho chú rồi, thông qua chú rồi.
Chú sai, chú nó bảo là chú sai là chú uống rượu.
Chú tham gia giao thông là chú sai hoàn toàn đúng không?
Nhưng chú sai là này chú xin.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát thì chúng tôi cũng có gặp những khó khăn như có một số những người dân có uống rượu.
Và họ không làm chủ được bản thân, không chấp hành kiểm tra.
Và khi kiểm tra có nồng độ cồn thì không chấp hành ký biên bản hoặc.
Gây nhũng nhiễu, không đòi yêu sách với cảnh sát, lực lượng chức năng khi làm nhiệm vụ.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an Sơn La đã triển khai thực hiện nhiệm vụ với tinh thần quyết tâm cao.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, nhất là đối với các hành vi vi phạm với mục tiêu không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Tăng cường siết chặt hơn nữa công tác tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Kiên quyết lập lại trật tự an toàn giao thông, nhất là hành vi vi phạm nồng độ cồn, ma túy, tốc độ, xe quá tải, quá khổ.
Trong dịp Tết, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Sơn La đã tổ chức tuần tra kiểm soát 60 ca với 180 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia.
Lập biên bản vi phạm với 45 trường hợp vi phạm, trong đó vi phạm về nồng độ cồn là 41 trường hợp, tạm giữ 41 xe mô tô, nộp ngân sách nhà nước gần 150 triệu đồng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí lực lượng tuần tra 24 trên 24 và trực 100% quân số để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường.
Giảm thiểu tối đa xảy ra tai nạn giao thông và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân xảy ra tai nạn như rượu bia và sử dụng các chất kích thích khi tham gia giao thông trên đường bộ.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông công an toàn tỉnh Sơn La sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền dưới.
Hình thức tập trung tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm có liên quan đến nồng độ cồn để đảm bảo tốt tình hình trật tự an toàn giao thông.
Phòng ngừa kéo giảm tai nạn giao thông, hình thành thói quen văn hóa đã uống rượu bia thì không lái xe trong nhân dân.
Vào đêm ngày hôm qua 21 tháng 2, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại ấp 1 xã Nha Bích, thị xã Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Lửa bất ngờ bùng phát và thiêu rụi gần như hoàn toàn nhà xưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ sản xuất Nam Phát, chuyên sản xuất bao bì, mút xốp.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 giờ đêm ngày hôm qua, người dân ấp 1 xã Nha Bích đã bất ngờ nghe tiếng nổ lớn phát ra từ công ty sản xuất bao bì mút xốp trên địa bàn.
Và ngay sau đó ngọn lửa nhanh chóng bùng phát, bao trùm gần như toàn bộ khu vực nhà xưởng của công ty.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước đã điều động 8 xe chuyên dụng cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp với lực lượng công an địa phương để tìm phương án khống chế ngọn lửa.
Tại hiện trường, lửa ngày càng bùng phát dữ dội kéo theo nhiều tiếng nổ lớn.
Công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Sau gần 2 giờ đồng hồ cố gắng dập lửa cho đến 0 giờ rạng sáng ngày hôm nay, các chiến sĩ phòng cháy đã khống chế và dập tắt hoàn toàn ngọn lửa.
Vụ cháy đã thiêu dụi gần như hoàn toàn nhà xưởng rộng hơn 1.000 m hai của công ty, ước thiệt hại nặng nề.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Hiện công an tỉnh Bình Phước phối hợp với các cơ quan liên quan đang khẩn trương thống kê thiệt hại, khám nghiệm hiện trường và điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ đối tượng truy nã Nguyễn Thị Thu Thủy, trú tại xã Yên Luật, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào tháng 12 năm 2022, Nguyễn Thị Thu Thủy là phó giám đốc công ty cổ phần Thiên Phú A đã hứa hẹn với bà Nguyễn Thị Lán, chú tại tỉnh Yên Bái sẽ mua một lô đất tại dự án đô thị Golden Five với giá là 1 tỷ 150 triệu đồng.
Lô đất này bà Lán mua hộ cho cháu là anh Lê Anh Dũng, chú ở tỉnh Yên Bái.
Đến tháng 3 năm 2023, anh Dũng đã đặt cọc cho Thủy với tổng số tiền là 750 triệu đồng để Thủy làm thủ tục pháp lý chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Tuy nhiên do không thấy Thủy mua được đất, anh Dũng và bà Lán đã nghi ngờ Nguyễn Thị Thu Thủy lừa nên đòi lại tiền.
Do đã sử dụng tiền của anh Dũng vào mục đích khác nên Thủy chỉ trả lại được cho anh Dũng 360 triệu đồng, còn nợ lại 390 triệu đồng.
Ngày 7 tháng 8 năm 2023, anh Dũng đã làm đơn tố giác hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Nguyễn Thị Thu Thủy lên cơ quan công an.
Sau đó Thủy đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Tháng 1 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với Nguyễn Thị Thu Thủy về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào khoảng 23 h ngày 20 tháng 2, lực lượng công an đã bắt giữ được Nguyễn Thị Thu Thủy khi đối tượng đang lẩn trốn tại phường 1 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa có thông báo kháng cáo trong vụ án Việt Á.
Theo thông báo, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cùng 11 bị cáo liên quan đến vụ án Việt Á đã có đơn kháng cáo.
Trong đó, cựu Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long và bị cáo Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á cùng kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Bị cáo Vũ Đình Hiệp, Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á, kháng cáo đề nghị xem xét, đánh giá lại bản chất của vụ án và tội danh đối với bị cáo.
bị cáo vũ đình hiệp phó tổng giám đốc công ty việt á kháng cáo đề nghị xem xét đánh giá lại bản chất của vụ án và tội danh đối với bị cáo
Kháng cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm hủy bỏ các biện pháp phong tỏa, hạn chế giao dịch đối với các tài khoản ngân hàng của doanh nghiệp này và các doanh nghiệp trong hệ thống của công ty Việt Á không liên quan đến vụ án.
Một số cá nhân có quyền lợi nghĩa vụ liên quan cũng kháng cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm xem xét về phần tài sản liên quan.
Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 1 năm 2024, Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án sơ thẩm đối với 38 bị cáo trong vụ án Việt Á.
Bị cáo Nguyễn Thanh Long nhận mức án 18 năm tù về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Phan Quốc Việt.
Bị tuyên phạt 29 năm tù về hai tội đưa hối lộ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Thưa quý vị, trước thềm phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Đặng Thị Hàn Ni, 47 tuổi và Trần Văn Sĩ, 67 tuổi vào ngày 1 tháng 3 sắp tới về hành vi xâm phạm bí mật đời tư của người khác.
Bà Nguyễn Phương Hằng và ông Huỳnh Uy Dũng, hai đương sự liên quan sẽ được tòa triệu tập đến Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Theo cáo trạng, từ tháng
9 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022, Trần Văn Sĩ sử dụng tài khoản YouTube Luật sư Trần Văn Sĩ, Đặng Thị Hàn Ni sử dụng tài khoản YouTube và Facebook Nhà báo Hàn Ni để đăng bài, tổ chức nhiều buổi ghi hình phát trên không gian mạng, phát ngôn những nội dung bịa đặt, biết rõ thông tin không đúng sự thật hoặc thông tin chưa được kiểm chứng, xúc phạm nghiêm trọng uy tín danh dự cá nhân, đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của ông Huỳnh Uy Dũng và bà Nguyễn Phương Hằng, gây ảnh hưởng đến công ty cổ phần Đại Nam và quỹ từ thiện Hằng Hữu.
Theo bà Hàn Ni, những phát ngôn này là do bà Hằng đã có những lời lẽ xúc phạm Hàn Ni trong buổi phát trực tiếp trên Facebook vào ngày 3 tháng 9 năm 2021.
Đối với hành vi phạm tội của bị cáo Trần Văn Sĩ, cáo trạng nêu, bị cáo này đã đưa thông tin sai sự thật trong 8 buổi ghi hình, gây hoang mang trong nhân dân, xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của công ty cổ phần Đại Nam, xâm phạm danh dự uy tín nhân phẩm của ông Huỳnh Uy Dũng, đưa nội dung xúc phạm nghiêm trọng danh dự nhân phẩm, uy tín nhân phẩm bà Nguyễn Phương Hằng.
Quá trình điều tra, bị cáo Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ không thừa nhận hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Liên quan tới ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Công an huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu bắt quả tang đối tượng Lý A Tráng, 29 tuổi, trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Cả bao nhiêu bánh?
Vào khoảng 9 phút sáng nay, tại km 08 700 quốc lộ 4D thuộc địa phận bản Nậm Cung, xã Mường So, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tăng Lý A Tráng đang vận chuyển trái phép 8 bánh heroin.
Bước đầu đối tượng Tráng khai nhận được một đối tượng thuê vận chuyển số ma túy trên đi giao cho người mua với số tiền công là 50 triệu đồng.
Trong khi đó, một đường dây mua bán trái phép ma túy qua biên giới cũng vừa bị công an tỉnh Sơn La triệt phá thành công.
Theo đó, vào hồi 14 h 30 phút ngày 19 tháng 2, lực lượng chuyên án tổ chức bắt quả tang Mùa A Sánh sinh năm 1973.
Trú tại xã Mường Trùm, huyện Mường La, khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy qua khu vực bản Trong Khâu, xã Ngọc Chiến, huyện Mường La.
Tăng vật thu giữ gồm hai bánh heroin, một điện thoại di động, một xe máy, 500 linh đồng.
Khám xét khẩn cấp tại nhà của Sánh, tổ công tác đã thu giữ một khẩu súng quân dụng K59, 15 viên đạn và 680 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, hai đối tượng khác trong đường dây là Phàng A Páo sinh năm 1984, trú tại huyện Mường La.
Và Giàng A Páo sinh năm 1991, trú tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, cũng đã bị bắt giữ cùng tăng vật là 800 triệu đồng.
Là số tiền mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng trong đường dây ma túy này, trước đó vào tháng 8 năm 2023, lực lượng công an đã bắt giữ ba đối tượng cùng trú tại huyện Mộc Châu và tăng vật là hai bánh heroin.